Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 6, phía thượng nguồn sông Lô, sông Gâm có mưa lớn trên diện rộng.
Vào lúc 13 giờ hôm nay, Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Tuyên Quang đã ghi nhận mức nước sông Lô qua thành phố Tuyên Quang đạt 22,3 m, trên báo động 1 là 0,3 m.
Lũ lên cao làm ngập úng một số diện tích cây trồng của người dân canh tác dọc hai bên ven sông.
Đây là trận lũ lớn nhất trên sông Lô và sông Gâm tại tỉnh Tuyên Quang tính từ đầu mùa mưa cho đến nay.
Trước tình hình trên, tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo các địa phương theo dõi sát tình hình nước lũ để chỉ đạo người dân phòng chống kịp thời.
Ngoài ra, tỉnh Tuyên Quang còn chỉ đạo các huyện, thành phố, sở ban ngành trong tỉnh kiểm tra báo cáo các hộ gia đình ở ven sông suối, nơi vách núi, tao ly cao, nơi thảm phổ thực vật thưa thớt.
Nơi rừng sản xuất mới được khai thác nắm bắt thông tin để chủ động các biện pháp ứng phó đề phòng mưa lớn gây ra lũ quét, lũ ống, trượt lở đất.
Chủ động phương án sơ tán dân ra khỏi khu vực nguy hiểm, bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Bố trí lực lượng thường trực tại các công trình sung yếu, phát hiện xử lý ngay các sự cố, sẵn sàng triển khai phương án bảo đảm an toàn cho các công trình.
Khu vực hạ du công trình, vận hành các công trình hồ chứa an toàn, đặc biệt các hồ chứa sung yếu cần chủ động hạ thấp mực nước để bảo đảm an toàn không để sự cố xảy ra.
Bố trí sẵn sàng lực lượng, phương tiện để kịp thời xử lý các tình huống bảo đảm giao thông thông suốt, kiểm soát người, phương tiện qua lại tại các khu vực đường tràn, ngầm, đường bị ngập.
Khu vực bến đò, không để người dân đi lại qua các khu vực ngầm tràn, vớt củi trên sông suối khi có mưa lũ xảy ra.